Tại Hà Nam, 2,3 tấn thịt lợn bệnh, lợn ốm, lợn chết là tang vật vừa được Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam phát hiện khi kiểm tra một cơ sở giết mổ trên địa bàn của huyện Bình Lục.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở này đang giết mổ 7 con lợn có trọng lượng từ 110 kg đến 120 kg.
Bốn tủ cấp đông bên trong có chứa khoảng 1,6 tấn thịt và nội tạng lợn.
Quá trình làm việc, chủ cơ sở giết mổ không xuất trình được giấy tờ có liên quan tới hoạt động giết mổ.
Khai nhận cơ sở hoạt động được khoảng 4 năm, trong quá trình đó đã mua lợn ốm, lợn chết với giá từ 30 đến 40 nghìn đồng một kg.
Hiện lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt 27,5 triệu đồng đối với cơ sở và lập biên bản tịch thu toàn bộ số thịt trên, bàn giao cho chính quyền địa phương tiêu hủy theo quy định.